Tại Hà Nội, Báo Pháp luật Việt Nam tổ chức tọa đàm 35 năm vì nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đây là hoạt động trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 35 năm Ngày báo Pháp luật Việt Nam ra số đầu tiên.
Tọa đàm là dịp để cùng nhìn lại chặng đường 35 năm báo Pháp luật Việt Nam đã đi qua.
Trao đổi, gợi mở, hiến kế những giải pháp trong thời gian tới.
Để làm sao tờ báo tiếp tục thực hiện tốt phương châm Đảng tin, dân yêu, doanh nghiệp đồng hành.
Năm năm nỗ lực chuyển mình cùng sự phát triển của đất nước, sự lớn mạnh không ngừng của bộ, ngành tư pháp.
Các cán bộ phóng viên, nhân viên của báo đã có nhiều đóng góp trong công tác tuyên truyền.
Phổ biến các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đến với cán bộ và các tầng lớp nhân dân.